Trong bối cảnh Việt Nam và các nước thành viên ASEAN khác đã tham gia cộng đồng kinh tế ASEAN ngày càng sâu rộng.
Thì việc nâng cao năng lực cạnh tranh xuất khẩu sang thị trường các nước ASEAN được coi là việc làm cần thiết dành cho các doanh nghiệp trong nước.
Sau 10 năm, kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam với ASEAN tăng trưởng từ 3,3 tỷ đô la Mỹ năm 1995 lên 42,1 tỷ đô la Mỹ, tăng gần gấp 13 lần.
Đặc biệt, xuất khẩu của Việt Nam sang ASEAN có tốc độ tăng trưởng bình quân đạt 17.
Đưa kim ngạch xuất khẩu từ gần 1 tỷ đô la Mỹ năm 1995 lên 18,3 tỷ đô la Mỹ năm 2015, tăng gấp hơn 18 lần.
Năm 2015, Cộng đồng Kinh tế ASEAN AEC được thành lập sau hơn 10 năm chuẩn bị.
Có quy mô dân số lớn với trên 600 triệu dân và tổng GDP hàng năm vào khoảng 2.000 tỷ đô la Mỹ.
Và cộng đồng này được nhận định là sẽ tạo ra một khu vực kinh tế có tính cạnh tranh cao, hội nhập đầy đủ vào nền kinh tế.

Đó. Thế mà để làm được điều này thì chính phủ và doanh nghiệp phải làm rất nhiều việc.
Nếu mà nói một cách gọn lại thì cả doanh nghiệp và nhà nước đều cần là khát vọng, bản lĩnh, chuyên nghiệp.
Chuẩn mực và học hỏi cái kết nối và liên kết.
Tại hội thảo nâng cao năng lực cạnh tranh xuất khẩu sang thị trường các nước ASEAN do Bộ Công Thương tổ chức.
Các chuyên gia đã nhận định để nâng cao năng lực cạnh tranh, tận dụng cơ hội xuất khẩu vào thị trường ASEAN.
Doanh nghiệp phải đổi mới công nghệ, nâng cao chất lượng sản phẩm và tỷ lệ nội địa hóa.
Cùng với đó, doanh nghiệp cần tập trung xây dựng thương hiệu dựa trên chất lượng và giá trị gia tăng.
Đồng thời chú trọng xây dựng kênh phân phối tại thị trường xuất khẩu và tăng cường nghiên cứu thị trường.
Xúc tiến thương mại nhằm khai thác triệt để các thị trường tiềm năng khu vực ASEAN.